Hệ thống thủy lợi phát triển đồng bộ được xem là giải pháp thúc đẩy sản xuất nông nghiệp phát triển toàn diện.
Tỉnh Bình Định đã từng bước đầu tư, nâng cấp kiên cố hóa các tuyến kênh mương nội đồng, góp phần chủ động nước tưới tiêu, bảo đảm cho cây trồng sinh trưởng và phát triển tốt.
Tuy nhiên, thực tế hiện nay, hệ thống thủy lợi tại Bình Định được đầu tư xây dựng từ lâu đã xuống cấp nghiêm trọng. Đây là bài toán khó trong công tác chống hạn của tỉnh này.
Những năm qua, được sự hỗ trợ của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng nguồn vốn cấp bù thủy lợi phí của Trung ương.
Nhiều công trình thủy lợi sung yếu do công ty khai thác công trình thủy lợi tỉnh Bình Định quản lý đã được tu sửa nâng cấp đáp ứng nhu cầu tưới tiêu cho sản xuất nông nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Tuy nhiên, do kinh phí còn hạn hẹp nên việc tu sửa chưa triệt để, vẫn còn nhiều công trình thủy lợi đang xuống cấp.
Với cái hệ thống công trình do công ty quản lý rất là lớn, cái kinh phí hàng năm của công ty thì với cái mức thủy lợi phí ban hành từ năm 2013 cho tới nay.
Cho nên là cái hàng năm là cái kinh phí để mà đầu tư lại sửa chữa công trình, nạo vét kênh mương, duy tu bảo dưỡng càng ngày càng khó khăn.
Và năm 2020 đây là tiếp tới cũng sẽ rất khó khăn nữa.
Cho nên là hiện nay công ty đang có tập trung để mà lo cái kinh phí này còn.
Để mà lo cái việc chống hạn là chính, nạo vét kênh mương, rồi là tu bổ các cái đập bổi.
Các cái nạo vét các cửa lấy nước, nạo vét kênh mương, kinh phí rất thiếu thốn, rất là lớn.
Hiện lượng nước tại 165 hồ chứa của tỉnh chỉ còn hơn 327 triệu mét khối, đạt 55,6% dung tích thiết kế.
Lượng nước trên chỉ có thể bảo đảm tưới suốt vụ cho hơn 43 hectare cây trồng vụ hè thu.
Hơn 2.000 hectare khác có khả năng thiếu từ 2 đến 3 đợt tưới, hơn 2.000 hectare sẽ phải bỏ không.
Các hợp tác xã cũng đã kiên cố hóa một số tuyến kênh.
Nhưng mà có những cái thì làm đầu tiên ấy thì như vậy là mặt cắt quá nhỏ, cho nên là đưa dẫn nước tới là như vậy là nó sẽ thấp.
Lúc đầu tiên áp dụng và đưa vào cái kiên cố hóa kênh mương nội đồng ấy là thực hiện là tưới là nó làm cái mặt cắt quá nhỏ, cho nên hiện nay là đưa rất là khó.
Chứ còn hiện nay thì là đa số có một số hợp tác, có một số xã thì nông thôn mới thì đầu tư được cái nội đồng một ít.
Còn một số hợp tác xã là chưa ấy thì là nói chung là chưa.

Xây dựng lịch thời vụ, cơ cấu giống, kế hoạch tưới, lịch tưới, lịch bơm nước, thông báo cho các địa phương biết để chủ động bố trí sản xuất là giải pháp mà ngành nông nghiệp tỉnh Bình Định đang triển khai quyết liệt để ứng phó tình trạng hạn hán trong năm nay.
Bên cạnh đó, Bình Định cũng đã kiểm tra thực tế, thống kê thiệt hại do hạn hán gây ra để đề nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Tài chính hỗ trợ kinh phí giúp tỉnh Bình Định đầu tư nâng cấp các công trình thủy lợi, đồng thời có thể chủ động được nguồn kinh phí trong công tác chống hạn năm 2000.